Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Diễn đàn Kinh tế thành phố năm 2019 với chủ đề.
Phát triển thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Và gần 800 đại biểu là các chuyên gia kinh tế, nhà khoa học, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Mục tiêu quan trọng của diễn đàn năm nay là cung cấp các yếu tố đầu vào và lắng nghe ý tưởng mới.
Tiếp thu góp ý, phản biện của các đại biểu, giúp thành phố đưa ra chiến lược sớm thực hiện hóa.
Trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế mà thành phố đã ấp ủ cách đây gần 20 năm.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng với tinh thần năng động sáng tạo.
Thành phố tự xác định trách nhiệm phải nỗ lực nhiều hơn, đặc biệt là đổi mới sáng tạo.
Để tích lũy tài lực, nâng tầm trình độ phát triển nền.
Kinh tế và rút ngắn thời gian hình thành trung tâm tài chính quốc tế.
Với vai trò là đầu tàu, trung tâm nhiều mặt của cả nước.
Thành phố cần trở thành địa phương thực hiện thành công nhất mục tiêu.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Vì để trở thành một trung tâm tài chính của khu vực thì nó có một số yếu tố cần phải phát triển.
Đầu tư rất là quyết liệt. Đầu tiên là chúng ta phải quan tâm đến cái vấn đề về kết hạ tầng.
Về công nghệ thông tin kết nối một cách tức thời, một cách nhanh chóng.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh với tất cả các trung tâm tài chính trên thế giới.
Thứ hai là về hạ tầng về đô thị, hạ tầng về giao thông.
Tại diễn đàn này, thành phố tiếp tục làm rõ hơn nội lực, tìm ra con đường ngắn nhất.
Trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng, là trung tâm tài chính quốc gia.
Trước hết, thành phố cần xác định khách hàng là ai, năng suất lao động của thành phố.
Gần gấp 3 lần cả nước.
Thành phố tạo ra 42% GDP nhưng chỉ chiếm 27.
Đầu tư. Vì vậy, thành phố có nghĩa vụ huy động vốn quốc tế và khu vực. Thành phố đã tổ chức một hội thảo Hồ Chí Minh là nơi đào tạo nhân lực trình độ quốc tế trên 7 lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực là tài chính ngân hàng, chính sách khuyến khích đổi mới trong lĩnh vực tài chính. Thành phố là địa phương đầu tiên cả nước cách đây một.
Điện thoại di động thế hệ 5, phố đã làm 2 năm nay cái đề án đô thị thông minh. Nhưng cả thành phố này phải là thành phố thông minh và không chỉ lãnh đạo mà đến từ người dân sử dụng kết quả thông minh đang làm cái này. Đồng chí Vũ Đức Đam cũng có bài phát biểu tại diễn đàn.
Hoan nghênh thành phố tổ chức chuyên đề riêng về tài chính.
Ngoài phiên khai mạc, HEF 2019 có 4 phiên thảo luận song song với các chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Hiện trạng, mục tiêu và lộ trình thực hiện, bài học kinh nghiệm trong việc xây dựng.
Và hình thành một số trung tâm tài chính quốc tế, hệ sinh thái cho sự phát triển bền vững.
Của một trung tâm tài chính.
Quốc tế, định hướng chính sách quốc gia và vai trò của chính quyền thành phố.
Để xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.